Thưa quý vị, thời gian gần đây.
ChatGPT đã trở thành một hiện tượng công nghệ phổ biến được nhiều người nhắc đến.
Sức hút của ChatGPT lớn đến nỗi chỉ 5 ngày sau khi ra mắt.
Chương trình AI này đã cán mốc 1 triệu người sử dụng.
Có thể thấy nếu như công cụ tìm kiếm Google mở ra kỷ nguyên thông tin đa chiều.
Thì sự ra đời của ChatGPT báo hiệu một kỷ nguyên mới về giao tiếp trực tuyến giữa con người và AI.
Vâng, mặc dù có nhiều tính năng đáng kinh ngạc.
Song ChatGPT cũng có những mặt tối khiến cho nhiều người lo lắng.
Vậy phải ứng xử ra sao với ChatGPT, một thành tựu rất lớn về trí tuệ nhân tạo?
Đây sẽ là chủ đề mà chúng ta sẽ cùng tìm kiếm câu trả lời trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Với khách mời là ông Nguyễn Minh Đức, chuyên gia công nghệ thông tin.
Viết báo, làm luận, xây dựng giáo án, tạo kịch bản, lập trình máy tính, lập hợp đồng.
Phân tích, giải thích các quy định pháp luật.
ChatGPT được cho là sẽ đe dọa xóa bỏ rất nhiều ngành nghề như giáo viên, kế toán, nhà báo, luật sư, thẩm phán bị thay thế.
Chat GPT sẽ học hết các luật, tổng hợp các án lệ, nghị quyết, hướng dẫn áp dụng nó vào một vụ việc dưới dạng câu hỏi.
Và cho ra một phán quyết chuẩn xác theo luật, không thiên kiến, cảm tính và rất công bằng.
Mặc dù ChatGPT mang nhiều điểm cộng, nhưng đi kèm theo đó là hàng loạt thách thức không dễ để giải quyết.
Đặc biệt là thách thức về mặt xã hội và pháp lý.
Bên cạnh đó, việc trí tuệ nhân tạo khai thác, sử dụng thông tin, dữ liệu của các cá nhân cũng đặt ra vấn đề đáng quan ngại.
Bởi khi muốn tra cứu thông tin từ ChatGPT, người dùng cần phải cung cấp đầy đủ dữ liệu đầu vào.
Để ChatGPT trả lời thông tin chính xác nhất ở đầu ra.
Việc toàn bộ những thông tin được người dùng cung cấp sẽ trở thành cơ sở dữ liệu cho ChatGPT.
Đặt ra câu hỏi liệu có xâm phạm đến quyền riêng tư và dữ liệu cá nhân.
Thậm chí là trục lợi từ những thông tin đã khai thác từ người dùng hay không? Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ. Vâng thưa ông, thời gian qua, sự xuất hiện của công cụ trí tuệ nhân tạo AI có tên gọi là ChatGPT, một chatbot do công ty khởi nghiệp OpenAI phát triển, đã làm giới công nghệ quan tâm dùng thử. Nhiều người lo ngại ChatGPT sẽ gây ra các gian lận trong giáo dục hay có thể ở cả những mục đích khác. Vậy ông có thể cho biết những cảnh báo của mình ạ? Thực tế là đã có từng có người thử.
Cái việc là đưa ra các câu hỏi hoặc là viết luận văn hoặc nhờ viết những cái bài viết tổng hợp.
Thì ChatGPT cũng làm khá tốt.
Và thậm chí là như chúng ta cũng đọc trên báo thì có nhà báo đã sử dụng ChatGPT để viết một bài báo.
Và được nhuận bút 600 đô, đúng không ạ?
Thì rõ ràng là nó là một công cụ rất là đắc lực cho con người.
Và chúng ta có thể thấy ở đây là nếu nó được sử dụng sai mục đích thì nó cũng giống như các công cụ khác thôi.
Các công cụ nào nếu mà được sử dụng sai mục đích thì đều cũng có thể gây ra những cái hiểm họa hết.
Chẳng hạn như là vào việc gian lận thi cử và viết các bài luận.
Tuy nhiên thì cái việc chấm điểm hoặc là tự động nhận diện xem đấy có phải là một văn viết bởi AI.
Thì có thể lại có những công cụ khác bằng AI được đưa ra để kiểm tra.
Nên tôi nghĩ rằng là nó có thể có xuất hiện cái việc đó.
Nhưng rõ ràng là các cái nhà làm giáo dục người ta có nhiều cái biện pháp khác nữa.
Để kiểm soát chất lượng của học sinh chứ không chỉ là dựa trên cái bài báo cáo được viết.

Thì ChatGPT khó có thể thay thế con người trong mọi công việc ngay được.
Vậy cụ thể những bất cập nó đem lại hiện nay là gì ạ?
Tế tại thời điểm này, cái hạn chế lớn nhất của ChatGPT là nó chưa được đào tạo.
Huấn luyện với nhiều các loại dữ liệu chuyên sâu hơn.
Cho nên là có thể nó vẫn đang trả lời một số các chủ đề chưa được sâu.
Và cũng như dữ liệu mới được cập nhật ở 20.
21. Nên tôi nghĩ rằng là cái hạn chế đấy cũng sớm muộn sẽ được.

Có thể chia sẻ về cách dùng ChatGPT tại Việt Nam hiện nay ạ?
Tại Việt Nam hiện nay thì cái nhà sản xuất ChatGPT người ta chưa mở rộng.
Và có nhiều nước ở trên thế giới cũng không được sử dụng.
Nên rõ ràng người sử dụng Việt Nam mà muốn tiếp cận ChatGPT thì đang phải tìm cách lách.
Thông qua số điện thoại, lấy số điện thoại nước ngoài.
Một số nước cho phép cũng như là địa chỉ IP của họ.
Rõ ràng là để một người sử dụng thông thường muốn tiếp cận thì không hề dễ dàng.
Và lợi dụng cái đặc tính này thì cũng có khá nhiều các cái kẻ xấu.
Tạo ra các nhóm chat hoặc là các nhóm ở trên mạng xã hội.
Tìm cách lừa đảo lấy thông tin cũng như lấy tiền của một số người tò mò.
Muốn tìm hiểu về ChatGPT mà chưa biết cách.
Với khả năng của mình thì chatbot AI này đã nhanh chóng tác động đa dạng.
Đa chiều tới cuộc sống xã hội.
Tốt có, xấu có, tùy theo mục đích sử dụng của người dùng.
Và điều mấu chốt là con người thời công nghệ cao này phải chấp nhận.
Và tìm cách chung sống cùng các công cụ AI như ChatGPT.
Và ông có chia sẻ gì với mọi người về điều này ạ?
Chúng ta cũng có thể hiểu rằng là hệ thống trí tuệ nhân tạo hiện nay.
Thì mỗi một hệ thống thì có thể là chuyên sâu trong một số lĩnh vực.
Tuy nhiên thì khi sự ra đời của ChatGPT thì chúng ta thấy là có một cái AI.
Và có thể trả lời được rất nhiều các cái khía cạnh khác nhau.
Và nó cũng là một trong những cái có thể có mặt tích cực.
Đó là tạo đà thúc đẩy cho các cái công ty chuyên làm về AI chuyên sâu hơn.
Một số lĩnh vực như tôi cũng đã từng nói như là như hệ chuyên gia.
Trong lĩnh vực về y tế, giáo dục.
Hoặc là xử lý hình ảnh video.
Thì tất cả những cái sự thúc đẩy đó hoàn toàn có thể dẫn đến.
Trong tương lai thì sẽ có những hệ thống AI chuyên sâu tốt hơn được đưa người sử dụng.
Và đặc biệt là đối với hệ thống các công ty của Việt Nam.
Thì đây cũng là vừa là nguy cơ nhưng vừa là thách thức.
Và cũng là vừa là cơ hội.
Vì khi có sự cạnh tranh từ một cái AI thế mạnh như này.
Thì cũng là một cái điều kiện thúc đẩy.
Các công ty phát triển AI người ta phải cố gắng ra sản phẩm.
Nếu không thì sẽ bị đào thải.
Thực tế thì chúng ta cũng đã có khá nhiều người tiếp cận với cái hệ thống ChatGPT.
Và cũng đặt đủ các loại câu hỏi khác nhau.
Và chúng ta thấy là nó cũng khá là thú vị.
Thì tôi nghĩ là như cái câu trả lời tôi ở phía câu trước.
Thì cái việc xuất hiện của ChatGPT này.
Thì chúng ta sẽ hãy xem nó như một cái công cụ.
Và có thể trợ giúp cho các công việc của chúng ta.
Và về sau thì khi nó được hoàn thiện hơn.
Thì hoàn toàn nó sẽ là một trong những cái công cụ đắc lực.
Để chúng ta hoàn thiện công việc tốt hơn.
Việc thay thế khả năng của con người.
Là có thể xảy ra.
Nhưng mà cái việc thay thế hoàn toàn là không hề dễ dàng.
Và chúng ta xem nó như là một cái dịp để.
Có thêm một cái công cụ mới.
Để hỗ trợ cho công việc của mình hơn là một đối thủ.
Vâng, xin cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ.